Thực trạng sản xuất kinh doanh hàng hóa giả mạo nhãn hiệu, xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ tại thành phố Hồ Chí Minh ngày càng diễn biến phức tạp.
Có dấu hiệu công khai xem thường dư luận và các cơ quan chức năng xử lý vi phạm.
Đây là một trong vấn đề được bàn luận tại hội thảo thực trạng hàng giả hàng nhái tại Việt Nam.
Nguy cơ, thách thức và giải pháp do Tổng cục Quản lý thị trường và báo Công Thương phối hợp tổ chức ngày 19 tháng 10 tại thành phố.
Hồ Chí Minh. Theo Cục Quản lý Thị trường Thành phố Hồ Chí Minh, 9 tháng đầu năm 2018, cơ quan chức năng đã kiểm tra 797 vụ hàng giả.
Trong đó có 28 vụ xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu, xâm phạm kiểu dáng công nghiệp, 2 vụ giả nguồn gốc xuất xứ.
Một vụ buôn bán tem, nhãn, bao bì giả đã thu phạt hơn 6,7 tỷ đồng.
Vấn nạn này đã và đang làm thiệt hại lớn cho các doanh nghiệp, nhà đầu tư làm ăn chân chính.
Gây nên nhiều rủi ro, mất an toàn, tốn kém cho người tiêu dùng.
Và bất ổn thị trường do cạnh tranh không lành mạnh.
Để ngăn chặn tình trạng này, cần hoàn thiện các quy định của pháp luật, phối hợp chặt chẽ hơn giữa các cơ quan thực thi pháp luật.
Nâng cao ý thức của tổ chức và cá nhân kinh doanh và người tiêu dùng để từng bước đẩy lùi vấn nạn hàng giả.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ đang tràn lan hiện nay.